Đại hội đại biểu toàn quốc Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh toàn quốc lần thứ 11.
Nhiệm kỳ 2017-2022 chính thức khai mạc tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.
Đến dự đại hội có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn, các đồng chí.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng.
Lãnh đạo các ban, bộ, ngành, đoàn thể trung ương, mặt trận Tổ quốc, lãnh đạo các địa phương.
Các đồng chí lão thành cách mạng, đại diện các bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang.
Anh hùng lao động, lãnh đạo Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh qua các thời kỳ cùng 1.000 đại biểu đoàn viên ưu tú.
Tiêu biểu cho niềm tin, ý chí và nguyện vọng, sức mạnh đoàn kết và trí tuệ của hàng triệu cán bộ.
Đoàn viên, thanh thiếu nhi trên khắp mọi miền Tổ quốc đã về tham dự.
Nhìn lại 5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đoàn toàn quốc lần thứ 10, với tinh thần trong sáng.
Trung thực của tuổi trẻ, công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi nhiệm kỳ đã có những chuyển biến tích cực.
Với gần 25.000 điển hình thanh niên tiên tiến cấp tỉnh và toàn quốc được tuyên dương trong học tập.
Và làm theo tấm gương tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Trên 30 triệu lượt cán bộ đoàn viên thanh niên được học tập quán triệt nghị quyết của Đảng, của đoàn và lý luận chính trị.
Trên 16 triệu lượt đoàn viên thanh niên tham gia phong trào thanh niên tình nguyện.
Các mặt công tác khác đều được thanh thiếu niên nhiệt tình tham gia hưởng ứng.
Như các hoạt động tuyên truyền về biển đảo Tổ quốc, giúp đỡ nhau trở nên tiến bộ.
Quyên góp ủng hộ đền ơn đáp nghĩa, hướng nghiệp, dạy nghề, giới thiệu việc làm.
Phát triển kinh tế với nhiều mô hình thanh niên được xây dựng.
Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 11 này sẽ là đại hội của tiên phong, bản lĩnh, đoàn kết, sáng tạo, phát triển.
Hướng tới mục tiêu xây dựng lớp thanh niên thời kỳ mới, có lý tưởng cách mạng, bản lĩnh chính trị vững vàng.
Giàu lòng yêu nước, có đạo đức lối sống văn hóa, trách nhiệm, tuân thủ pháp luật, yêu chuộng hòa bình.
Có tri thức sức khỏe, ước mơ hoài bão và khát vọng vươn lên.
Xây dựng Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh thực sự vững mạnh, tập hợp đoàn kết đông đảo thanh niên.
Xứng đáng là đội dự bị tin cậy của Đảng, đặt trọng tâm vào ba phong trào: thanh niên tình nguyện.
Tuổi trẻ sáng tạo và Tuổi trẻ xung kích bảo vệ Tổ quốc với ba chương trình.
Đồng hành với thanh niên trong học tập, đồng hành với thanh niên khởi nghiệp lập nghiệp.
Và đồng hành với thanh niên rèn luyện và phát triển kỹ năng trong cuộc sống.
Nâng cao thể chất, đời sống văn hóa tinh thần.
Thanh niên nước ta hết thế hệ này đến thế hệ khác đã luôn nêu cao tinh thần yêu nước.
Không ngại gian khổ, không sợ hy sinh, sẵn sàng phấn đấu dấn thân vì sự nghiệp dựng nước và giữ nước.
Từ khi có Đảng và Bác Hồ lãnh đạo.
Và rèn luyện, tuổi trẻ Việt Nam càng phát huy cao độ truyền thống anh hùng.
Có nhiều đóng góp xứng đáng vào những thắng lợi vĩ đại của cách mạng Việt Nam.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh không ngừng lớn mạnh, trưởng thành.
Làm tốt nhiệm vụ đoàn kết, tập hợp, giáo dục, vận động thanh niên.
Tham gia các công việc chung của đất nước.
Tổng Bí thư ghi nhận những năm gần đây, thực hiện chức năng nhiệm vụ của mình.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã có nhiều tiến bộ.
Trong đổi mới nội dung và phương thức hoạt động.
Có nhiều cố gắng trong định hướng tư tưởng cho thanh niên trước những vấn đề mới.
Phức tạp, tích cực tham gia giải quyết những khó khăn đột xuất nảy sinh.
Như khắc phục hậu quả thiên tai, hỗ trợ và tạo điều kiện tốt cho thanh niên học tập.
Khởi nghiệp, xuất hiện nhiều tấm gương điển hình tiên tiến.
Góp phần tạo dựng hình ảnh đẹp về lớp thanh niên Việt Nam thời kỳ mới.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Tổng Bí thư nhiệt liệt chúc mừng.
Biểu dương và khen ngợi những nỗ lực cố gắng của phong trào thanh thiếu nhi.
và hoạt động của các cấp bộ đoàn trong cả nước.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư cũng chỉ rõ, hiện nay xã hội băn khoăn khi có thực trạng.
Một bộ phận thanh niên giảm sút niềm tin, phai nhạt lý tưởng cách mạng.
Sống thực dụng, xa rời truyền thống văn hóa tốt đẹp của dân tộc.
Một số ít thanh niên bị các thế lực xấu, thù địch lôi kéo kích động.
Đã có những việc làm đi ngược lại bản chất truyền thống vẻ vang của đoàn thanh niên.
Trái với mục tiêu lý tưởng cách mạng của Đảng và dân tộc ta.
Tình trạng tội phạm và tệ nạn xã hội trong thanh thiếu niên diễn biến phức tạp.
Trong khi đó, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh còn chậm và lúng túng trong nghiên cứu.
Đề xuất giải pháp để khắc phục, giải quyết các vấn đề đặt ra.
Trong những năm tới, bối cảnh trong nước và quốc tế vừa tạo ra thời cơ thuận lợi.
Vừa mang đến những khó khăn thách thức đối với thanh niên và công tác đoàn.
Tổng Bí thư khẳng định.
Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn đặt niềm tin sâu sắc vào thế hệ trẻ.
Với đặc tính trẻ trung, sôi nổi, năng động, sáng tạo, sục sôi nhiệt huyết.
Thanh niên Việt Nam đã và đang chứng tỏ vai trò là rường cột của nước nhà.
Chủ nhân tương lai của đất nước, là lực lượng xung kích trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Một trong những nhân tố quyết định sự thành công của sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế. Tổng Bí thư đề nghị Đại hội đoàn lần thứ 11 tập trung thảo luận.
hiện đại hóa và hội nhập quốc tế

Khẳng định vai trò của đoàn trong đồng hành, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của thanh niên.